Xung kích tình nguyện trong các phong trào, các hoạt động hướng về cộng đồng là truyền thống của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tại Hà Tĩnh, trước những khó khăn của sản xuất vụ xuân năm nay, truyền thống đó đang được phát huy cao độ trong các cấp bộ đoàn.
Hàng nghìn lượt đoàn viên thanh niên đã về giúp đỡ bà con nông dân thu hoạch lúa nhằm tránh những rủi ro do thiên tai lũ lụt.
Là một trong những gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở thôn 2 xã Xuân Lam, huyện Nghi Xuân.
Với gần 2 sào lúa vụ xuân, việc thu hoạch đối với chị Quỳnh Anh là cả một vấn đề.
Dịch đạo ôn làm giảm năng suất, nếu thuê máy gặt đập liên hợp thì giá trị còn lại không đáng là bao.
Nhưng nếu gặt tay thì nhà neo người khó mà kịp tránh khỏi mưa lũ.
Được cán bộ đoàn viên thanh niên chung tay giúp đỡ, chỉ chưa đầy một buổi, toàn bộ diện tích lúa của chị đã được thu hoạch gọn.
Nhà tôi đây có 2 sào lúa, gần 2 sào lúa, nhưng mà do gia đình gặp nhiều hoàn cảnh khó khăn.
Hôm nay là may nhờ bên đội đoàn thanh niên giúp đỡ, nếu không thì gia đình tôi cũng.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh đã có hàng nghìn lượt đoàn viên thanh niên về tại các địa phương.
Đặc biệt là các điểm chịu thiệt hại nặng do bệnh đạo ôn cổ bông gây ra để giúp các hộ dân thu hoạch lúa.
Với tinh thần xung kích thì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn cũng rà soát những đối tượng nghèo.
Có hoàn cảnh khó khăn, những gia đình chính sách để cùng giúp họ cùng gặt, cùng tuốt.
Cùng quá trình vận chuyển để hỗ trợ cho bà con nhân dân.
Thời gian tiếp theo thì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn cũng sẽ chỉ đạo quyết liệt các đội thanh niên tình nguyện.
Để cùng vào những ngày thứ Bảy, Chủ nhật sẽ ra quân đồng loạt để hỗ trợ cho bà con nhân dân.
Chiến dịch tình nguyện gặt lúa giúp dân của tỉnh đoàn Hà Tĩnh sẽ tiếp tục triển khai trong thời gian tới.
Không chỉ phát huy được tinh thần sung kích, tình nguyện của tuổi trẻ.
Việc huy động thanh niên xuống đồng gặt lúa giúp dân còn là một hoạt động có ý nghĩa.
Giúp bà con nông dân vượt qua khó khăn trước mắt.
Tiếp tục chuẩn bị các điều kiện để bước vào một vụ sản xuất mới.